Bắn toàn diện và ngay lập tức tại dải Gaza, nhấn mạnh các vụ tấn công của Hamas vào Israel không thể biện minh cho hành động trừng phạt tập thể nhằm vào người dân vô tội tại Palestine.
Ông Guterres nhấn mạnh sự cần thiết phải ngừng bắn để bảo vệ dân thường, cung cấp viện trợ dễ dàng và tạo điều kiện thuận lợi cho việc trả tự do cho con tin.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken khẳng định Hamas không đại diện cho người dân Palestine.
Ông Blinken cũng cam kết phối hợp cùng cộng đồng quốc tế để tìm giải pháp ngoại giao cho cuộc xung đột hiện nay.
Tương tự, Ngoại trưởng Israel đã kêu gọi Hamas trả tự do ngay lập tức và vô điều kiện cho các con tin.
Trong khi đó, Ngoại trưởng chính quyền Palestine cũng khẳng định trong 2 tuần qua, hàng nghìn người Palestine đã thiệt mạng.
Ông kêu gọi cộng đồng quốc tế chấm dứt việc giết chóc, việc thảm sát nhằm vào người Palestine và Hội đồng Bảo an có trách nhiệm phải ngăn chặn Israel theo luật pháp quốc tế.
Về phần mình, đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc cho rằng cuộc khủng hoảng hiện nay một lần nữa cho thấy nếu không có giải pháp công bằng cho cuộc xung đột giữa Palestine với Israel.
Phù hợp với các nghị quyết của Hội đồng Bảo an và Đại hội đồng Liên Hợp Quốc, cũng như dựa trên các quyết định quốc tế trước đây.
Thì hòa bình và ổn định sẽ mãi nằm ngoài tầm với ở khu vực này.
Cũng liên quan đến xung đột giữa Hamas và Israel, Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas đã kêu gọi người đồng cấp Pháp Emmanuel Macron.
Hành động để ngăn chặn các cuộc tấn công của Israel nhằm vào dải Gaza trong bối cảnh xung đột bước sang ngày thứ 18.
Trong tuyên bố với báo giới sau cuộc gặp với người đồng cấp Pháp.
Emmanuel Macron, Tổng thống Abbas kêu gọi Tổng thống Macron chấm dứt các hành động gây hấn của phía Israel. في هذه اللحظات التي يتعرض فيها شعبنا لعدوان همجي.
Đồng thời lên án mạnh mẽ các cuộc không kích của Israel, khẳng định Israel và các quốc gia ủng hộ nước này phải chịu trách nhiệm về cuộc xung đột.
Về phần mình, ông Macron bày tỏ quan điểm rằng không gì có thể biện minh cho sự đau khổ của dân thường trên lãnh thổ Palestine.
Kể từ khi cuộc tấn công của phong trào Hamas vào Israel ngày 7 tháng 10 dẫn đến các cuộc không kích trả đũa của quân đội Israel.
Trước đó tại Jerusalem, ông Macron đã bảo vệ quyền tự vệ của Israel trước cuộc tấn công của Hamas.
Tổng thống Pháp cũng kêu gọi khởi động tiến trình chính trị giữa Israel và Palestine.
Đồng thời nhấn mạnh giải pháp hai nhà nước có ý nghĩa then chốt nhằm giải quyết xung đột Trung Đông.
Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác, chiều ngày 24 tháng 10 theo giờ địa phương.
Nội bộ Đảng Cộng hòa vẫn chưa thể thống nhất được ứng cử viên cho chức chủ tịch Hạ viện Mỹ.
Sau khi hạ nghị sĩ Tom Emmer, nhân vật số 3 của Đảng Cộng hòa tại Hạ viện, đã tuyên bố từ bỏ cuộc đua.
Hạ nghị sĩ Emmer đã vượt qua 7 ứng cử viên khác sau 5 vòng bỏ phiếu trong nội bộ Đảng Cộng Hòa.
Tuy nhiên, sau khi tham vấn với các nghị sĩ khác, nhất là các nghị sĩ chống đối.
Ông Emmer đã đột ngột tuyên bố từ bỏ cuộc đua giành chiếc ghế chủ tịch Hạ viện.
Giới quan sát cho rằng đây là một kết cục có thể dự đoán trước.
Sau khi ông Emmer giành được đề cử của Đảng Cộng Hòa.
Hàng loạt hạ nghị sĩ đã lên tiếng phản đối và cảnh báo sẽ bỏ phiếu cho ứng cử viên khác.
Nếu Hạ viện tổ chức bỏ phiếu bầu chủ tịch mới.
Trong số này có nhiều hạ nghị sĩ thuộc phe cực hữu và là đồng minh trung thành của cựu Tổng thống Donald Trump.
Ngay ông Trump cũng đã lên tiếng phản đối.
Cho rằng sẽ là một sai lầm mang tính thảm họa nếu hạ nghị sĩ Emmer được bầu vào chức chủ tịch Hạ viện.
Với thất bại của ông Emmer, đây là lần thứ ba phe Cộng hòa bác bỏ chính ứng cử viên của mình vào chức Chủ tịch Hạ viện.
Vốn đã bị bỏ trống sau khi hạ nghị sĩ Kevin McCarthy bị bãi nhiệm vào đầu tháng 10. Jeffries.
Thất bại này của Đảng Cộng Hòa đồng nghĩa với việc Hạ viện Mỹ hiện vẫn không có người lãnh đạo.
Thụy Điển đã tiến một bước gần hơn tới việc gia nhập Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO vào ngày 23 tháng 10.
Sau khi Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ gửi các nghị định gia nhập tới Quốc hội nước này.
Việc Nga triển khai chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine đã thúc đẩy cả Thụy Điển và Phần Lan tìm cách trở thành thành viên của NATO.
Nhưng việc gia nhập của nước này đã bị Thổ Nhĩ Kỳ cản trở.
Hiện Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan đã ký vào các nghị định thư gia nhập được đưa ra sau nhiều tháng trì hoãn.
Nhưng không rõ quá trình này sẽ kéo dài bao lâu.
Đề xuất của Tổng thống Erdogan phải được Ủy ban Quốc hội Thổ Nhĩ Kỳ thông qua.
Sau đó được đưa ra bỏ phiếu chung tại quốc hội nước này.
Nơi ông Erdogan và các đồng minh của ông chiếm đa số phiếu cần thiết để phê chuẩn việc gia nhập NATO của Thụy Điển.
Công ty công nghệ sinh học BioNTech của Đức.
Đã công bố kết quả nghiên cứu đầu tiên về vaccine ung thư CAVAX với những hiệu quả khả quan.
Theo đó, vaccine này mở ra hy vọng có thể chế ngự thành công căn bệnh nan y này trong tương lai.
Kết quả nghiên cứu giai đoạn 1 ở người được công bố cho thấy.
Sau khi được tiêm vaccine CAVAC, các khối u đã ngừng phát triển, thậm chí bị thu nhỏ lại.
Kết quả cụ thể đối với 44 bệnh nhân thử nghiệm được tiêm vaccine 4 liều lượng cho thấy kết quả khả quan.
Theo đó, khi được tiêm hai liều lượng,
Đối tượng thử nghiệm đã giảm được kích thước khối u ít nhất 30%.
Trong khi bệnh tình của hầu hết số bệnh nhân đều ổn định sau khi tiêm.
Điều đó có nghĩa là khối u không tiếp tục phát triển.
Khi được tiêm 4 liều lượng, tỷ lệ thành công lại thấp hơn.
Nhưng vẫn có 45% số bệnh nhân co giảm khối u ít nhất 30%.
Trong khi bệnh tình ổn định hơn ở 74% số bệnh nhân.
Hiệu quả ở hai mô hình khác nhau có thể là do chênh lệch về quy mô đối tượng nghiên cứu.
Trong đó, kết quả ở nhóm tiêm 4 liều lượng được tính toán dựa trên dữ liệu của 38 bệnh nhân.
Còn kết quả nhóm được tiêm hai liều lượng dựa trên dữ liệu của 13 người.
Hiện vẫn chưa rõ khi nào vaccine mới này sẽ được phê duyệt.
Nghiên cứu giai đoạn 2 sẽ được bắt đầu vào năm 2024.
Với hiệu quả và liều lượng sẽ được xác định rõ hơn.
Thuốc điều trị tiểu đường đang rơi vào tình trạng khan hiếm tại nhiều quốc gia châu Âu.
Điều này khiến các loại thuốc Ozempic giả xuất hiện gây nguy hiểm cho người bệnh.
Ngày 24 tháng 10, Văn phòng Liên bang Áo về chăm sóc y tế an toàn BASG cho biết.
Một số người đã phải nhập viện sau khi sử dụng thuốc điều trị tiểu đường Ozempic bị nghi là giả.
BASG không đưa ra con số chính xác về số lượng bệnh nhân bị ảnh hưởng cũng như mức độ nghiêm trọng.
Tuần trước, cơ quan quản lý dược phẩm của Liên minh châu Âu EU cảnh báo.
Thuốc Ozempic chứa hoạt chất semaglutide bào chế dưới dạng dung dịch trong bút tiêm, bị dán nhãn sai.
Trong khi đó, hãng dược phẩm Novo Nordisk cảnh báo.
Sự gia tăng các phiên bản giả mạo của thuốc Ozempic cũng như thuốc giảm cân Wegovy.
Ngoài điều trị tiểu đường, thuốc Ozempic cũng có tác dụng phụ là làm giảm cân.
Nên những người mắc bệnh béo phì cũng dùng thuốc này.
Tại Anh, các bác sĩ không kê đơn thuốc này cho người không mắc tiểu đường type 2.
Thưa quý vị, năm 2023 đánh dấu cột mốc đặc biệt trong quan hệ giữa Việt Nam và Argentina.
Khi hai nước sẽ kỷ niệm 50 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao 25 tháng 10 năm 1973, 25.
Tháng 10 năm 2023 và 13 năm quan hệ đối tác toàn diện từ năm 2010 đến năm 2023.
Việt Nam và Argentina đang nỗ lực thúc đẩy hiệu quả hợp tác sâu rộng hơn nữa trong nhiều lĩnh vực.
Tiếp tục củng cố vai trò đối tác chủ chốt của nhau ở hai khu vực Đông Nam Á và Mỹ Latin.
Hôm nay mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi nhìn lại hành trình 50 năm đáng nhớ của Việt Nam và Argentina.
Trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới sau đây.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Việt Nam và Argentina tuy cách xa nhau về địa lý nhưng có nhiều nét tương đồng.
Nhân dân hai nước luôn chia sẻ những khát vọng chung là độc lập, tự do, hòa bình, hữu nghị, hợp tác, phát triển.
Và gắn kết bởi tình đoàn kết đặc biệt.
Ngay sau khi hòa bình được lập lại tại Việt Nam, Argentina và Việt Nam đã sớm thiết lập quan hệ ngoại giao ngày 25 tháng 10 năm 1995.
50 năm, Argentina là một trong những quốc gia đầu tiên ở Mỹ Latin thiết lập quan hệ ngoại giao với Việt Nam sau khi Hiệp định Paris được ký kết vào năm 1900.
Có lẽ chúng ta phải nên nhắc tới cuộc gặp lịch sử giữa Madame Nguyễn Thị Bình và một chính trị gia mà sau đó vài tháng, nhà chính trị gia này trở thành tổng thống của chúng tôi.
Chỉ sau một tuần khi được trở thành tổng thống của Argentina, thì quan hệ ngoại giao giữa hai nước đã chính thức được thiết lập.
Trong những thập niên sau đó, Việt Nam đã trở thành đối tác quan trọng của Argentina.
Tại khu vực Đông Nam Á nhờ tính chất bổ sung cho nhau của hai nền kinh tế, nhờ quan hệ chính trị tốt đẹp, giao lưu nhân dân và trao đổi văn hóa.
Quần chúng nhân dân Argentina đoàn kết ủng hộ nhân dân Việt Nam trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc trước đây, cho đến khi thiết lập quan hệ ngoại giao và cho đến tận bây giờ.
Chúng ta vẫn gìn giữ mối quan hệ tốt đẹp đó trên cả ba lĩnh vực trụ cột: đối thoại chính trị, thương mại và hợp tác kỹ thuật.
The establishment of the relations agreement was signed. 50 năm sau khi hai nước Việt Nam và Argentina thiết lập quan hệ chính thức, trải qua biết bao biến cố và thăng trầm của lịch sử, quan hệ giữa hai nước ngày nay đã phát triển mạnh mẽ hơn bao giờ hết.
Hai nước không ngừng đẩy mạnh hợp tác trên nhiều lĩnh vực và đã thu được nhiều thành quả tích cực.
Việc hai nước mở đại sứ quán tại hai thủ đô giữa những năm 90 và tiếp theo đó là các chuyến thăm thường xuyên của lãnh đạo cấp cao hai nước đã tạo động lực mạnh mẽ để thúc đẩy các mối quan hệ chính trị, kinh tế, văn hóa giữa Việt.
Và Argentina. Đặc biệt, sau khi hai nước nâng tầm quan hệ lên đối tác toàn diện vào năm 2010, mối quan hệ giữa hai nước đã có những bước phát triển mới rất.

năm mươi năm sau khi hai nước việt nam và argentina thiết lập quan hệ chính thức trải qua biết bao biến cố và thăng trầm của lịch sử quan hệ giữa hai nước nay đã phát triển mạnh mẽ hơn bao giờ hết
Trong tổng thể mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước, lãnh đạo hai nước đã liên tiếp có các chuyến thăm cấp cao để duy trì, tăng cường sự hiểu biết lẫn nhau.
Bên cạnh đó, trao đổi thương mại song phương liên tục tăng là cơ sở thúc đẩy quan hệ đối tác toàn diện.
Năm 2022, Việt Nam là đối tác thương mại lớn thứ 6, là thị trường xuất khẩu lớn thứ 5 của Argentina trên thế giới.
Trong khi Argentina là đối tác thương mại lớn thứ ba của Việt Nam tại Mỹ Latin.
Cần phải nói rằng cơ cấu kinh tế hai nước mang tính bổ trợ. Argentina sẵn sàng đa dạng hóa sản phẩm để đáp ứng nhu cầu của Việt Nam và ngược lại.
Việt Nam có nhiều mặt hàng chất lượng cao và đều là những sản phẩm quen thuộc tại thị trường quốc gia Nam Mỹ.
Quan hệ thương mại chúng ta đã có những dấu ấn đáng kể, nhưng tôi cho rằng giữa hai bên vẫn còn nhiều dư địa để thúc đẩy hợp tác hơn nữa trong tương lai vì sự phát triển bền vững của cả hai nước.
Các bộ, ngành hai bên cũng đã xác định tiềm năng và thế mạnh bổ trợ cho nhau, đẩy mạnh hợp tác trên các lĩnh vực sẵn có theo hướng thực chất và mở rộng thêm lĩnh vực hợp tác mới như năng lượng, khai khoáng.
Đồng thời triển khai 15 dự án hợp tác trên nhiều lĩnh vực, bao gồm nông nghiệp, thế mạnh của cả Argentina và Việt Nam.
Trong hợp tác đa phương, hai bên tích cực phối hợp và giữ lập trường, ủng hộ lẫn nhau tại diễn đàn khu vực.
Và quốc tế, nhất là tại Liên Hợp Quốc, Diễn đàn Hợp tác Đông Á Mỹ Latin.
Sự kết nối chặt chẽ và lập trường ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn và tổ chức quốc tế giúp tình hữu nghị Việt Nam Argentina ngày càng gần gũi, khăng khít.
Đóng góp cho hòa bình, ổn định và thúc đẩy hợp tác, phát triển của khu vực và thế giới.
Trước các thách thức hiện nay, tôi đánh giá cao sự hỗ trợ lẫn nhau trong nhiều năm qua giữa hai quốc gia cũng như việc chia sẻ quan điểm.
Trong việc giải quyết các thách thức toàn cầu như thích ứng với biến đổi khí hậu, hỗ trợ nhân đạo, tham gia lực lượng gìn giữ hòa bình.
Và việc tuân thủ hiến chương Liên Hợp Quốc, cũng như hỗ trợ lẫn nhau trước tác động của đại dịch COVID-19.
Argentina và Việt Nam tiếp tục tăng cường hợp tác để vượt qua thách thức vì lợi ích của người dân hai nước, khu vực và trên thế giới.
Tôi kỳ vọng quan hệ hai nước đã tốt đẹp thì sẽ tốt đẹp và đi đúng hướng như mối quan hệ đang đi.
Mối quan hệ song phương sẽ ngày càng tốt đẹp hơn nữa.
Chúng ta cùng nhau tìm ra được phương hướng giải quyết các thách thức toàn cầu trong tương lai.
Kỷ niệm 5 thập kỷ quan hệ ngoại giao Việt Nam Argentina là dịp để hai bên tái khẳng định cam kết phát triển quan hệ hữu nghị.
Hợp tác giữa hai nước ngày càng thiết thực, hiệu quả, đi vào chiều sâu.
Chúng ta tin tưởng rằng với nền tảng kết quả vững chắc đạt được trong suốt 50 năm qua.
Cùng với sự quyết tâm chính trị của chính phủ và nhân dân hai nước, quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam.
Argentina sẽ tiếp tục phát triển trong thời gian tới.